Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Đức Thọ của tỉnh Hà Tĩnh liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật trộm cắp tài sản gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Theo các bị hại trình báo, đối tượng gây án là một nam thanh niên khoảng từ 20 đến 25 tuổi, điều khiển xe tay ga, lợi dụng sơ hở của người đi đường, đã áp sát cướp giật túi xách tư trang.
Trước tình hình đó, Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã lập chuyên án truy tìm bằng được hung thủ.
Sau một thời gian mật phục, sàng lọc, nổi lên đối tượng Nguyễn Ngọc Long sinh năm 1991, trú xã Đức Yên, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đối tượng đã có hai tiền án về hành vi trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào tháng 5 năm 2015, không có nghề nghiệp nhưng lại có biểu hiện bất minh về tài sản.
Quá trình thu thập chứng cứ, công an huyện Đức Thọ xác định chính Long là người đã thực hiện những hành vi cướp giật tài sản trên địa bàn.
Vào ngày 26 tháng 10, Công an huyện Đức Thọ đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Long về tội cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Ngọc Long khai nhận là thủ phạm tiến hành 9 vụ cướp giật tài sản và 3 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đức Thọ.
Sau khi trộm cướp được tài sản, tên Long đã bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Hiện công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đang hoàn tất hồ sơ đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.